Quan tâm lo lắng cho nỗi đau thể xác mà bé trai 39 ngày tuổi đã phải gánh chịu.
Nhưng ít ai ngờ rằng còn có những đứa trẻ khác cũng phải trải qua nỗi đau tinh thần không kém.
Đó là hai đứa con chung của vợ chồng Duân.
Mẹ phạm tội rồi đi thi hành án với hình phạt dài đằng đẵng.
Đúng vào lúc hai đứa con trai đang ở tuổi vị thành niên.
Lứa tuổi đặc biệt cần sự quan tâm, uốn nắn, sẻ chia của mẹ cha.
Vì đây là giai đoạn quan trọng để hình thành tâm lý, nhân cách của một con người.
Thế nhưng hai con của Duân vốn đã thiếu vắng sự dạy bảo của cha, nay lại mất đi cả bàn tay chăm lo của mẹ.
Đó hẳn là thiệt thòi rất lớn trong cuộc đời của hai đứa trẻ.
Nhưng đâu đã hết, vẫn còn một nỗi đau mang tên con dại cái mang.
Đau nhất, khổ tâm nhất, tủi hổ nhất vẫn là người cha già của Duân.
Cả một đời dãi dầu sương gió nơi chiến trường, đến khi hòa bình lại thay vợ nuôi 5 người con trưởng thành.
Chưa khi nào người cha đã ở cái tuổi thất thập cảm thấy tủi hổ, cơ cực như cái ngày nghe tin con gái là hung thủ gây ra vụ án giết người.
Cái việc của cháu đó 2 tháng rồi tôi không ra đến cổng.
Bởi vì cũng ngượng, cũng xấu hổ với làng nước vì dạy con như thế mà con vẫn không nghe, để xảy ra cái chuyện mang tai mang tiếng đối với gia đình, đối với dòng họ.
Ở đây là cái dòng họ là quan trọng đối với gia đình, đối với dòng họ mà xảy ra cái gì người ta cười, cả làng người ta cười.
Gần 45 năm tuổi Đảng mà con như thế thì có phải xấu hổ hay không?
Nó không phải là con người độc ác gì cả, thực sự mà nói như thế.
Nó là một con người ngoan ngoãn chứ không phải gì chịu làm.
Kể cả chồng đánh.
Lắm lúc nó ở bên cạnh em nhưng nó có kêu ca thỉnh thoảng vợ chồng xô xát.
Ai thì cuộc sống vợ chồng chả ai là bảo không là tránh khỏi xô xát được.
Thế nhưng mà xô xát nó cũng không có điều tiếng to gì cả.
Nhưng mình đây có khi mình tức mình nói ầm ầm nhưng mà nó thì lại nó không nói thế.
Nó im lắm, không biết gì cả.
Thực sự mà nói như thế.
Tội lỗi do ghen tuông bắt nguồn từ sự phản bội của người chồng qua năm tháng trả án có thể sẽ được tha thứ.
Còn lỗi lầm đã gián tiếp gây ra cho cha mẹ và những núm ruột của mình.
Thì 12 năm, thậm chí cả đời Duân cũng khó lòng mà tha thứ cho chính mình.

còn lỗi lầm đang gián tiếp gây sa cho cha mẹ và những núm ruột của mình thì mới hai năm thậm chí cả đời duân cũng khó lòng mà tha thứ cho chính mình

Với chúng con. Chúng con ở nhà với mẹ khổ lắm mẹ ơi.

cúc cúc đã trở thành một người đàn ông cúc cúc đã trở thành một người đàn ông cúc cúc đã trở thành một người đàn ông cúc cúc đã trở thành một người đàn ông cúc cúc đã trở thành một người đàn ông

trở thành một người đàn ông cúc cúc đã trở thành một người đàn ông
Đời sống của nhân dân cũng không còn vất vả như xưa.
Song dư chấn của vụ án vẫn luôn ám ảnh những người dân nơi đây.
Giống như một bài học nằm lòng để không bao giờ đi lại vết xe đổ của những nhân vật trong vụ án này.
Ba năm, những nhân vật chính trong vụ án giờ người còn người mất.
Nhưng tự chung lại, không ai trong số họ có cuộc đời bình yên thanh thản.
Sau biến cố ngày 6 tháng 11 năm 2009.
Đó là điều đáng tiếc đối với họ.
Nhưng lại là may mắn cho những ai biết về vụ án này.
Thì qua đó chúng ta sẽ tránh được những sai lầm đáng tiếc.
Để mỗi giây phút được sống là mỗi giây phút hạnh phúc và bình yên.
Xã hội có văn minh phát triển phần nhiều dựa vào thái độ sống của mỗi chúng ta.
Tôn trọng kỷ cương phép nước.
Sống đúng theo chuẩn mực đạo đức truyền thống.
Là chúng ta đang cùng góp phần chung tay.
Xây dựng một xã hội văn minh, lành mạnh.
Và đây cũng chính là thông điệp.
Mà những người làm chương trình chúng tôi.
Muốn gửi gắm tới quý vị và các bạn.
Thông qua vụ án nói trên.
Trong các chương trình hồ sơ vụ án tiếp theo.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé